Tối ngày 28 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Hậu, 63 tuổi, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Hậu chính là nghi can gây ra vụ giết người trong nhà nghỉ ở huyện Thống Nhất, gây hoang mang dư luận trong 2 ngày qua ở địa phương.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 27 tháng 8, Hậu cùng bà Nguyễn Thị Tâm, 54 tuổi, vào một nhà nghỉ tại thị trấn Dầu Giây, huyện Thống Nhất.
Tại đây, Hậu đã sử dụng dao đâm bà Tâm khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, Hậu đã trốn khỏi hiện trường.
Sau hơn 24 giờ kể từ khi gây án, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã bắt Nguyễn Văn Hậu đang lẩn trốn tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và được di lý về tỉnh Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Hậu khai nhận bà Tâm nợ gần 600 triệu đồng do lâu không trả nên đã ra tay dùng dao sát hại.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.